Hầu hết, các đối tượng đều biết tàng trữ, vận chuyển, mua bán, tàng trữ pháo là vi phạm pháp luật, nhưng vì lợi nhuận, các đối tượng đã cố tình vi phạm.